Những ngày qua, thời tiết miền Bắc tiếp tục bước vào đợt nắng nóng trên diện rộng.
Có ngày nền nhiệt độ lên tới 40 độ C, khiến cho cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Trong lúc nhiều người không dám ra đường để tránh nắng gai gắt.
Thì không ít người vẫn phải oan mình chịu nhiệt vì cuộc sống mưu sinh.
Dưới cái nóng oi ả và gay gắt, bà Phạm Thị Ngọc, trú tại phố Nguyễn Thượng Mẫn.
Thành phố Hải Dương vẫn oằn mình đẩy xe hoa quả đi bán rong ở khắp các con phố.
Dù đã ở vào tuổi trung niên, nhưng do hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Hàng ngày bà vẫn phải đội nắng từ sớm đến chiều để mưu sinh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, nắng nóng vẫn tiếp tục kéo dài trong những ngày tới.
Nhưng vì mưu sinh, những người lao động vẫn phải vật lộn với sự khắc nghiệt của thời tiết để có tiền trang trải cho cuộc sống hàng ngày.